Thưa quý vị, không chỉ phối hợp với lực lượng công an trong việc giữ gìn an ninh trật tự.
Thời gian gần đây, tổ bảo vệ dân phố của phường Nguyễn Thái Bình, quận 1, tp hcm.
Còn thành lập tổ phản ứng nhanh, hỗ trợ 24 trên 24 các ca F0 đang điều trị tại nhà.
Giúp cho nhiều trường hợp vượt qua cửa tử một cách ngoạn mục.
Từ khi dịch bùng phát trên địa bàn, Ủy ban nhân dân phường Nguyễn Thái Bình, quận 1, tp hcm.
Đã huy động lực lượng sẵn có là các đồng chí trong ban bảo vệ dân phố trên địa bàn.
Để thành lập đội phản ứng nhanh, thực hiện mục tiêu kép vừa đảm bảo an ninh trật tự.
Vừa hỗ trợ các trường hợp F đang điều trị tại nhà.
Ngay ban đầu khi dịch bắt đầu bùng phát trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Và cái địa bàn phường Nguyễn Thái Bình nói riêng thì xác định nhiệm vụ và Đảng ủy Ủy ban phường Nguyễn Thái Bình.
Đã tư tưởng và thành lập cái tổ phản ứng nhanh để hỗ trợ tiếp sức với những cái ca F0.
Thì ban đầu phải nói là mình chỉ làm cái vai trò là đi chợ hoặc là mua thuốc giùm thôi.
Sau dần đó những ngày kế tiếp thì cái số ca nó tăng lên.
Chuyển cái mô hình của mình từ công tác sẵn sàng chiến đấu phục vụ an ninh trật tự.
Qua cái công tác là sơ cấp cứu và hỗ trợ bệnh nhân tiếp cận cái F0.
Để kịp thời coi như là sơ cứu ban đầu và tiếp sức cho họ như là bình oxy.
Theo chân tổ phản.
Ứng nhanh trong một buổi làm việc tại chốt quen thuộc ở cầu Camet.
Lực lượng bảo vệ dân phố được trang bị đầy đủ đồ bảo hộ, trang thiết bị sơ cấp cứu và bình oxy.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo từ đường dây nóng.
Các thành viên lập tức lên đường đến tận nhà có ca F để hỗ trợ.
Đối mặt với những khó khăn nguy hiểm.
Nhưng các thành viên trong tổ đều nỗ lực hết mình với mong muốn cứu sống người bệnh.
Từ ngày thành lập ngày 23 tháng 8.
Phản ứng nhanh phường Nguyễn Thái Bình thì tới giờ đã tiếp nhận hơn là rất là nhiều ca.
Trong đó có những người già đi không được, hỗ trợ các nhà có người F0 khó thở này nọ.
Tất cả được các anh em đều chung tay.
Vì cái chống dịch tại địa phương này thì ca bệnh thì ở đây rất là nhiều.
Và tình huống xử lý cũng rất là nhiều luôn.
Có những người người ta mệt rồi.
Thở thì các đơn vị gọi cho cái phản ứng nhanh thì phản ứng nhanh đem bình oxy đến là chẩn đoán ban đầu, báo về cho trung tâm để trung tâm hướng dẫn tiếp cách xử lý.
Rồi có những ca như là hiện tại thì sắp tới là tổ sắp đi thì hỗ trợ một cái ông cụ đó là bệnh không có người thân, tổ chuẩn bị đến hỗ trợ ông đó và đưa nó đến cơ sở cộng đồng.
Đến nay, tổ phản ứng nhanh của bảo vệ dân phố phường Nguyễn Thái Bình.
Đã kịp thời cứu sống hàng chục ca F diễn tiến nặng.
Sau khi cung cấp oxy, những ca nặng đã được chuyển đến bệnh viện tuyến trên để điều trị.
Việc làm thiết thực của các anh đã được quần chúng nhân dân trên địa bàn ghi nhận, hết lòng biết ơn.
Phản ứng nhanh ngay chỗ chốt anh Thành nè, từ mấy cái lính cũng vậy nữa, rất là nhiệt tình giúp đỡ người dân.
Hô một cái là người ta khó thở hay gì là đi chợ giúp liền.
Hoặc là khó khăn cái gì là trung tâm chỗ chỗ.
Thành là giúp đỡ tận nơi tận tình hết, chính mắt tôi nhìn thấy nè.
Hai mẹ con tôi cũng vậy nữa, rất là hỗ trợ mà giúp đỡ ai cũng vậy hết chứ không phải mà riêng một mình tôi.
Tôi ngồi tôi chứng kiến luôn á, người ta tới ta cảm ơn mà không cần cảm ơn luôn.
Như là rất là tận tâm, dù cho khu cách ly, khu đâu cũng vậy hết.
Ngoài việc tham gia hỗ trợ các bệnh nhân F đang điều trị tại nhà.
Lực lượng bảo vệ dân phố của phường Nguyễn Thái Bình còn tích cực đi chợ giúp nhân dân mùa dịch.
Phối hợp tuần tra kiểm soát an ninh trật tự.
Là cánh tay nối dài của lực lượng công an nhân dân trong việc đem lại bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Với phương châm đảm bảo công tác an sinh xã hội, an lòng dân.
Lực lượng công an các tỉnh thành phía Nam đã và đang chuyển đến tận tay người dân.
Những phần quà là nhu yếu phẩm thiết yếu để cho người dân yên tâm thực hiện phương châm.
Ai ở đâu, ở yên đó.
Tại thành phố Cần Thơ, cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát đường thủy công an thành phố.
Cùng đóng góp hơn 45 triệu đồng, trao tặng hơn 200 phần quà gồm gạo, mì gói, rau củ quả.
Và các nhu yếu phẩm khác tặng các hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Sinh sống dọc các tuyến sông trên địa bàn quận Cái Răng, quận Thốt Nốt.
Và các chốt kiểm soát dịch bệnh covid mười chín trên địa bàn.
Song song đó, đơn vị còn phối hợp tuyên truyền nhắc nhở người dân.
Chấp hành nghiêm việc giãn cách xã hội, phòng chống dịch bệnh, phòng chống đuối nước.
Phương thức thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm lợi dụng thời điểm dịch Covid-19 để hoạt động.
Góp phần nâng cao ý thức tự phòng tự quản, đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống dịch bệnh của người dân trên địa bàn.
Tại quận Bình Thạnh, Công an tp Hcm, công an quận đã phát động phong trào hỗ trợ 2.100 phần quà.
Là gạo nhu yếu phẩm cần thiết đến tay người dân có hoàn cảnh khó khăn sống tại 20 phường trên địa bàn quận.
Hơn lúc nào hết, sự giúp đỡ chia sẻ với người dân lúc này là hết sức cấp thiết.
Để người dân an tâm trong phòng chống dịch, ai ở đâu thì ở đó.
Thời gian tới, lực lượng công an sẽ tiếp tục nắm sát dân.
Thấu hiểu những khó khăn của người dân bị ảnh hưởng của dịch bệnh để hỗ trợ kịp thời.
Đảm bảo không một người dân nào bị thiếu ăn trong thời điểm dịch bệnh.
Cục Hàng không Việt Nam vừa yêu cầu các hãng hàng không Vietnam Airlines.
Tiếp tục thực hiện việc hạn chế số lượng chuyến bay từ các tỉnh, thành phố.
Thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Để thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Thủ tướng.
Bộ Giao thông Vận tải.
Trong tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh covid 19 trên toàn quốc.
Cũng như đảm bảo quyền lợi của khách hàng.
Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các hãng hàng không Việt Nam.
Dừng việc mở bán vé trên các đường bay nội địa.
Lãnh đạo Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu hãng hàng không.
Có trách nhiệm hoàn trả tiền cho khách.
Theo đúng kênh hành khách đã thực hiện việc thanh toán vé.
Trên các chuyến bay nội địa được xuất từ sau ngày 21 tháng 7 năm 2021.
Cho đến khi có thông báo mới.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Lê Hòa Bình vừa có văn bản gửi các sở ngành địa phương.
Và doanh nghiệp nhà nước thuộc thành phố.
Về việc lưu thông trong thời gian giãn cách xã hội.
Và theo đó thì Ủy ban Nhân dân thành phố cho phép lực lượng giao hàng công nghệ.
Là shipper được hoạt động trở lại tại 8 địa phương vùng đỏ.
Gồm thành phố Thủ Đức, các quận huyện, quận 8.
Gò Vấp, Bình Tân, Bình Thạnh, Bình Chánh và Hóc Môn.
Với điều kiện phải xét nghiệm nhanh hàng ngày.
Ubnd tp cho phép lực lượng shipper theo danh.
Của Sở Công Thương lưu thông ra đường.
Theo phạm vi một quận, huyện, thành phố Thủ Đức.
Trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Đối với đội ngũ shipper hoạt động.
Ở 8 quận huyện thành phố Thủ Đức vùng đỏ.
Được tiêm ngừa ít nhất một mũi vaccine phòng chống covid mười chín.
Và thực hiện xét nghiệm nhanh âm tính với covid mười chín.
Đối với đội ngũ shipper hoạt động.
Ở 14 quận huyện còn lại đã được hoạt động trước đó.
Được tiêm ngừa ít nhất một mũi vaccine phòng chống covid mười chín.
Và thực hiện xét nghiệm nhanh âm tính với covid mười chín.
Thưa quý vị, hiện người tham gia giao thông.
Khi đi qua tất cả các trạm chốt kiểm soát dịch.
Tại các ngõ ra vào thành phố trên toàn quốc.
Thì cùng với việc xuất trình các loại giấy tờ.
Có liên quan như giấy đi đường, chứng minh thư nhân dân.
Hoặc căn cước công dân.
Thì người tham gia giao thông sẽ được yêu cầu.
Tiến hành khai báo y tế di chuyển nội địa.
Người dân sẽ khai báo y tế, kiểm soát di biến động.
Tại địa chỉ sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn.
Tuy nhiên thì để giảm thiểu thời gian tránh ùn ứ.
Hay tập trung khi qua trạm chốt.
Bộ Công an khuyến cáo với người dân.
Cần chủ động để khai báo tại nhà.
Và sử dụng mã QR code được cấp để đối chiếu.
Tại trạm chốt kiểm soát dịch.
Thay vì phải kê nhiều bàn ghế.
Để người dân khai báo bằng giấy như trước đây.
Thì hiện người dân đã làm quen với khai báo điện tử.
Các bước hướng dẫn khai báo được dán cụ thể.
Lực lượng chức năng thời gian này.
Cũng phân công cán bộ hỗ trợ người dân trong quá trình kê khai tại trạm chốt kiểm soát. Đây cũng là lần đầu tiên đi khai báo như này. Khai báo.
Nếu mà người ta mà thường xuyên phải đi làm thì nó sẽ hỗ trợ tốt.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ thì chúng tôi cố gắng là hướng dẫn công dân khai báo vào online là chủ yếu, và những trường hợp nào mà không có điện thoại mà không đủ điều kiện để vào mạng thì.
Mỗi ngày, lưu lượng người và phương tiện.
Qua trạm kiểm soát này.
Tuy nhiên, tình trạng ùn tắc đã giảm so với trước.
Điều này một phần nhờ vào việc triển khai.
Đồng bộ hệ thống quản lý công dân vùng dịch.
Của Bộ Công an.
Ví dụ, hiện người dân đi từ Hà Nam lên Hà Nội.
Người dân chỉ cần khai báo duy nhất một lần.
Tại địa chỉ suckhoe.dâncưquốcgia.gov.vn.
Mã QR được cấp dùng để đối chiếu.
Tại cả hai điểm chốt Hà Nam và Hà Nội.
Thời gian đối chiếu chưa đến một phút.
Khai báo bằng mã QR này rất là tiện.
Bởi vì là mình có thể các cái thông tin thì đã có sẵn.
Mình theo hướng dẫn.
Mình chỉ cần điền thông tin theo hướng dẫn.
Rất là nhanh và tiện lợi.
Thì nó cũng giúp ích cho mình.
Bởi vì là nó có cái thời gian tận 3 ngày.
Thì lúc mà mình đi đến các địa điểm khác thì mình.
Trong khoảng thời gian 3 ngày.
Mình chỉ cần đưa cái mã QR ra.
Thì mình có thể không cần phải khai báo thêm.
Thì rất là tiện lợi và nhanh.
Đại đa số quần chúng nhân dân.
Đi qua chốt thì đã đều chuẩn bị sẵn.
Cái khai báo sẵn ở nhà.
Và đến chốt chỉ việc quét QR code.
Thì việc đó thì.
đã được thực hiện
Đã làm cho giảm tải rất là nhiều.
Cái việc thứ nhất là phải tiếp xúc.
Giữa quần chúng nhân dân với cả lực lượng chức năng.
Thứ hai là rất là nhanh.
Không xảy ra ủn tắc tại các điểm chốt khai báo nữa.
Theo thống kê của Bộ Công an.
Tính đến ngày 30 tháng 8.
Hệ thống phần mềm ghi nhận 640.000 số lượng.
Tờ khai báo y tế online.
Đi qua các trạm kiểm soát.
Trong quá trình xác thực, nhiều tờ khai bị từ chối.
Do công dân nhập sai thông tin, thông tin không khớp.
Với giấy tờ tùy thân.
Kể cả khi người ta đã có QR code sẵn.
Nhưng lực lượng chức năng tại chốt.
Vẫn phải quét lại và phải đọc.
Phải đọc từng dòng kiểm tra một.
Khi thấy khớp về các cái thông tin.
Thì mới cho quần chúng nhân dân nó đi được.
Còn nếu mà sai ở chỗ nào.
Thì có thể thực hiện ngay tại chỗ.
Là việc khai báo lại.
Và nếu mà có hướng dẫn.
Thì người dân cũng khai báo cũng rất là nhanh thôi.
Không có gây phiền hà hay ùn tắc gì.
Hiện đã có trên 2.700 trạm kiểm soát.
Dịch covid 19 trên toàn quốc.
Đưa vào sử dụng phần mềm quản lý công dân vùng dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện đang áp dụng hệ thống này.
Tại các chốt kiểm soát trong nội đô.
Đây là lần thứ hai thành phố Hồ Chí Minh thực hiện.
Và theo ghi nhận.
Đa số người dân đều khai báo trước tại nhà.
Không xảy ra tình trạng ùn ứ.
Khi áp dụng khai báo di chuyển nội địa.
Công an thành phố Hà Nội cho biết.
Trong thời gian tới.
Tại hơn 4.000 chốt nội đô của thành phố Hà Nội.
Sẽ triển khai việc đưa vào.
Hệ thống khai báo quản lý công dân vùng dịch.
Chính vì vậy người dân cần phải chủ động.
Khai báo y tế tại nhà.
Và với mã QR.
Người dân có thể thuận lợi hơn trong việc di chuyển.
Chúng tôi xin được nhắc lại một lần nữa.
Hiện người dân khi ra vào vùng dịch.
Cần thực hiện khai báo trên địa chỉ.
Những thông tin khai báo.
Cần trung thực, đảm bảo tính chính xác.
Nhằm tạo điều kiện cho công tác quản lý.
di biến động truy vết f f1 f2.
Được kịp thời nhanh chóng.
Khi cần thiết cũng như đáp ứng.
Ngày càng cao yêu cầu phòng chống dịch.